Thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết ngày 24 tháng 1.
Viện Pasteur tp hcm đã có thông báo.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Bệnh nhân có địa chỉ ở huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân từ Italia về Việt Nam.
Nhập cảnh tại sân bay Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 8 tháng 1 năm 2022, sau khi kết thúc cách ly tập trung.
Bệnh nhân thuê xe hợp đồng về nhà.
Đến ngày 10 tháng 1, bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân được gửi Viện Pasteur Tp Hcm giải trình tự gen.
Và sau đó có kết quả nhiễm biến thể Omicron.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân ổn định.